Virus và ngày càng coi việc phòng chống là ngoài tầm tay. Tại trang thương mại điện tử của công ty SK Telecom, số khách mua vé máy bay ra nước ngoài tính từ 11 tháng 3 đến 27 tháng 3 đã tăng gấp 8 lần so với cùng kỳ năm trước.
Các hãng hàng không và công ty lữ hành ghi nhận xu hướng bùng nổ nhu cầu đối với các đường bay đến Hawaii.
Saipan và đảo Guam, cũng như một số điểm đến ở châu Âu và Đông Nam Á.
Tại các quốc gia này, chỉ cần đưa giấy chứng nhận tiêm chủng hoặc kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Có thể được miễn kiểm dịch và tự do đi lại.
Sapan và Guam đều đạt thỏa thuận bong bóng du lịch với Hàn Quốc.
Cho biết hai địa điểm này sẽ xét nghiệm COVID-19 miễn phí và thanh toán chi phí cách ly trong trường hợp khách du lịch mắc COVID-19.
Mỗi công dân Hàn Quốc đến Saipan du lịch thậm chí còn nhận được 100 đô ưu đãi du lịch.
Công ty lữ hành của gã khổng lồ bán lẻ trực tuyến Interpark Group báo cáo mức tăng trưởng 320.
Về lượng đặt vé máy bay đến châu Đại Dương, tăng 268% so với Đông Nam Á và tăng 262% đối với châu Âu.
Từ ngày 11 đến 22 tháng 3 so với cùng kỳ năm 2023.
Sống chung với COVID-19 dường như đã trở thành xu hướng chống dịch chung của các nước.
Tuy nhiên, liệu việc du lịch trả thù này có khiến làn sóng dịch mới bùng nổ tại quốc gia này không?